Cây quế đã được người dân huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên trồng từ những năm 1992, do hợp với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng, cây quế đã mang lại hiệu quả kinh tế rõ rệt.
Từ đó, địa phương đã thực hiện dự án trồng cây quế giai đoạn 2015-2020, bước đầu mang lại thành công nhất định, góp phần vào công tác bảo vệ rừng, xóa đói giảm nghèo cho đồng bào vùng ATK cách mạng.
Gia đình ông Triệu Thanh Bình trồng 4 hectare quế đủ 6 năm tuổi, đến nay đã cho thu nhập 100 triệu đồng mỗi năm từ việc tỉa bán thân, cành, lá.
Dự kiến sau 15 năm, toàn bộ diện tích trồng quế trên sẽ cho thu hoạch trắng với thu nhập 300 triệu đồng mỗi hectare.
Ông Minh cho biết, thời gian tới sẽ tiếp tục trồng thêm quế để nâng tổng diện tích trồng quế của gia đình lên 7 hectare.
Cũng xuất phát từ cái mô hình cây quế này thì đối với bản thân gia đình tôi nói riêng.
và tôi cũng trồng thêm quế để nâng tổng diện tích trồng quế của gia đình lên bảy hectare
Thì cái bộ mặt của nông thôn thì từ khi cây quế được thu đến nay thì đã thay đổi hoàn toàn.
Mà tất cả đều là nhìn vào cây quế, mà đồng bào hôm nay nhận thức về cây quế rất là rõ nét.
Sau 5 năm triển khai dự án, toàn huyện Định Hóa đã trồng được trên 2.250 hectare quế.
Các hộ gia đình tham gia dự án được hỗ trợ toàn bộ cây giống, tập huấn kỹ thuật chăm sóc, hỗ trợ liên kết với doanh nghiệp.
Cam kết thu mua toàn bộ sản phẩm cây quế để phục vụ chế biến các sản phẩm từ quế.
Hiện nay thì cái sản phẩm quế của Định Hóa thì cũng đã bắt đầu được xuất sang Hàn Quốc, xuất sang Ấn Độ và đang xây dựng cái thương hiệu sản phẩm.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục là khuyến khích bà con để mở rộng diện tích trồng.
Đồng thời thì cũng hỗ trợ các doanh nghiệp để mà thu mua và phát triển quế ở các khu vực lân cận.
Từ thành công bước đầu của dự án, giai đoạn tới huyện Định Hóa đã đề nghị với tỉnh Thái Nguyên đưa cây quế vào danh mục cây trồng chủ lực của tỉnh.
Đồng thời mong muốn tỉnh sẽ tiếp tục quan tâm phát triển dự án để phấn đấu đến năm 2030 sẽ trồng được trên 10.000 hecta quế.
Nâng tỷ lệ che phủ của rừng lên 60% vào năm 2025, qua đó góp phần phát triển kinh tế xã hội chung của địa phương.